Mùa mưa bão là lúc không ít tàu cá của ngư dân hoạt động trên biển gặp nạn.
Trước tình trạng đó, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã tăng cường tuần tra kiểm soát trên vùng biển thuộc chủ quyền của Việt Nam.
Để kịp thời ứng cứu khi có sự cố xảy ra.
Đây là những hình ảnh của vụ việc vừa mới xảy ra vào ngày 24 tháng 9 trên khu vực biển Hòn La, tỉnh Quảng Bình.
Trên hành trình chở xi măng từ cảng Nghi Sơn, Thanh Hóa vào tỉnh Long An.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 6, một thuyền viên của tàu đã bị ngã, đập người vào lan can làm gãy chân phải.
Nhận được điện chỉ đạo của Sở Chỉ huy, tàu cảnh sát biển 1011 đang làm nhiệm vụ trực cách nơi xảy ra tai nạn 7,5 hải lý.
Liền nhanh chóng tiếp cận trong điều kiện sóng gió cấp 6 để sơ cứu, vận chuyển nạn nhân vào bờ, đưa đi cấp cứu tại thành phố Đồng Hới.
Còn đây là vụ việc tàu hàng mang tên Thành Công 999 gồm 13 người bị chìm tại khu vực ngoài cảng Sơn Dương, Hà Tĩnh, 2 hải lý.
Cảnh sát biển đã lệnh cho tàu cảnh sát biển 3005 đang trực tại Hòn La, Quảng Bình khẩn trương lên đường thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn và đã vớt được 12 người.
Đây chỉ là hai trong hàng chục vụ cứu nạn được lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.

Với phương châm không có lực lượng cơ động nào nhanh bằng lực lượng tại chỗ, đơn vị luôn chủ động nắm chắc tình hình thời tiết, khí hậu, thủy văn.
Duy trì nghiêm hệ thống tàu trực trên biển và tại bến, thường xuyên bổ sung đầy đủ lượng nhiên liệu và lương thực thực phẩm dự trữ.
Quán triệt nhiệm vụ tới từng cán bộ chiến sĩ cũng như rèn luyện nâng cao thể lực, tinh thần để sẵn sàng lên đường thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ khi có lệnh. Chủ động về cái mặt chuẩn bị về mặt phương.
Tiện tàu thuyền cũng như là các trang thiết bị phục vụ cho công tác cứu hộ cứu nạn.
Và đặc biệt là Bộ Tư lệnh vùng đã phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền địa phương, với 10 tỉnh ven biển, khu vực vùng đảm nhiệm.
Và đã phối hợp chặt chẽ với lại các cái tàu thuyền của ngư dân và các cái thành phần kinh tế làm ăn trên biển.
Để lắm và cứu hộ, cứu nạn kịp thời.
Các cái phương tiện tàu thuyền của ngư dân và các cái thành phần kinh tế khác gặp nạn trên biển.
Lúc em gặp nạn sóng gió to như thế mà các anh cảnh sát biển đến và kéo bọn em vào thì trong khi đó lúc bọn em thập tử nhất sinh là đến lúc các anh ấy đến thì em đã cảm thấy nghĩ rằng mình đã được sống. Trong 10 tháng của năm

Nhiều lượt tàu xuồng thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn, cứu kéo được hàng chục tàu thuyền với hơn 110 thuyền viên bị nạn.
Đối với ngư dân đi biển, mỗi cơn bão luôn là nỗi hiểm nguy rình rập, đe dọa cuộc sống và tính mạng.
Nhưng nhờ có những chiến sĩ cảnh sát biển mà ngư dân yên tâm hơn trong mỗi chuyến ra.